Sáng nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt được tử tù Nguyễn Kim An, sinh năm 1995, quê huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận.
Sau khi đối tượng này bỏ trốn khỏi trại tạm giam Chí Hòa từ ngày 13 tháng 7.
Nguyễn Kim An là đối tượng bị Tòa án nhân dân cấp cao tại tp Hồ Chí Minh tuyên tử hình về hai tội giết người và cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 15 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã bị can về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Nguyễn Kim An là đối tượng đã sát hại Lưu Vĩnh Đạt, trú tại quận Bình Tân vào đêm ngày 26 tháng 2 năm 2000.
An và Đạt là bạn học tại Trung tâm Công nghệ và Nội dung số VTC, quận Bình Tân, tp Hcm.
Do biết Đạt có tài sản nên An đã nảy sinh ý định sát hại bạn để cướp bán lấy tiền tiêu xài.
Giữa năm 2015, An bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên án tử hình. Trong phiên xử phúc thẩm, Tòa án Nhân dân cấp cao tuyên phạt y án.